Ích lâu dài về năng suất và tính hiệu quả. Lúc đó, chi phí giao thông vận tải và thông tin liên lạc sẽ giảm xuống. Công tác hậu cần và chuỗi cung ứng toàn cầu sẽ trở nên hiệu quả hơn, các chi phí thương mại sẽ giảm. Tất cả những điều đó giúp mở rộng thị trường và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Đây là thời cơ vàng để doanh nghiệp Việt Nam đón bắt và điều chỉnh chiến lược phát triển của mình. Thưa quý vị, trước xu hướng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra mạnh mẽ trên toàn thế giới,
Tại Việt Nam, nhiều doanh nghiệp cũng đã nắm bắt và đón đầu xu thế này.
Theo kết quả khảo sát của 2.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ của Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ thành phố Hà Nội vừa qua cho thấy.
Có đến 85% đại diện doanh nghiệp cho biết rất quan tâm đến cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và có 55% doanh nghiệp đánh giá cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ có tác động rất lớn đến nền kinh tế Việt Nam.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư với sự phát triển mạnh mẽ về khoa học, công nghệ.
Được dự báo sẽ tạo ra những cơ hội lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Tự động hóa các quy trình kinh doanh, tăng cường khả năng kết nối qua các thiết bị di động và tiếp cận với cơ sở dữ liệu lớn.
Đồng thời, những tính năng xử lý thông tin sẽ được nhân lên bởi những đột phá công nghệ trên nhiều lĩnh vực của cách mạng số.
Hay còn gọi là cách mạng công nghiệp lần thứ tư được nhiều doanh nghiệp hồ hởi đón nhận.
Tôi nghĩ rằng chúng ta không thể dừng lại được, bởi vì thế giới đang phát triển và thế giới đang chuyển biến thành là một cái cuộc công nghiệp.
Nếu như bây giờ chúng ta không chuẩn bị để thay đổi thì có nghĩa rằng mãi mãi chúng ta sẽ tụt lùi.
Tại doanh nghiệp chúng tôi thì trước hết là chúng tôi đi vào quản trị bằng hoạch định nguồn nhân lực, hoạch định các nguồn lực.
Và tôi nghĩ định các nguồn lực lại bằng cái công nghệ thông tin hóa trước hết là như vậy.
Do nếu không tham gia vào thì chúng ta sẽ là một trong những người mà.
Bị ảnh hưởng, việc đầu tiên đó là việc làm.
Nhưng nếu mà chúng ta tham gia vào thì chúng ta sẽ là một trong những người mà không những là không bị ảnh hưởng.
Mà chúng ta còn là làm chủ cái hoạt động của mình, làm chủ cái lĩnh vực thời trang, làm chủ cái hoạt động của chính doanh nghiệp của mình.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ, điện tử, viễn thông đã chủ động đón đầu xu thế công nghệ lần thứ tư.
Thực tế chúng tôi đã.
Tham dự vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, hay nói cách khác là cuộc chuyển đổi số từ 7 năm trước.
FPT trong những năm vừa qua đã tham dự vào các đề án nền tảng để xây dựng thành phố thông minh, đặc biệt chúng tôi tập trung vào giao thông thông minh, y tế thông minh.
Và hiện nay với cái sự tham gia sớm như vậy, chúng tôi đang có thế và lực để đi tiên phong trong cuộc chuyển đổi số ở rất nhiều tập đoàn lớn trên thế giới.
Và nhiều doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ, điện tử, viễn thông đã bắt đầu bắt tay với các đơn vị đầu đàn về công nghệ trên thế giới.
Phát triển các dự án xây dựng thành phố thông minh và nhiều sản phẩm ứng dụng công nghệ IoT phục vụ cho nhiều lĩnh vực như giao thông vận tải, nông nghiệp, môi trường.
Theo dõi và chăm sóc sức khỏe trong y tế, vận hành và giám sát trong nhà máy.

Các cái dịch vụ về IoT hoặc là các cái vấn đề liên quan đến cách mạng công nghiệp, ví dụ như là trong lĩnh vực về một thành phố thì có giao thông này, giáo dục, y tế, rồi vấn đề về môi trường.
Đây là sản phẩm nhà thông minh được điều khiển trên nền tảng iOS, Android hay Windows Phone, một sản phẩm được xây dựng trên nền tảng IoT.
Ưu điểm rõ nét nhất của công nghệ này chính là sự tương tác giữa con người với các thiết bị đồ vật trong nhà thông qua môi trường mạng như điều khiển đóng mở cửa.
Bật đèn TV.
Hay tự động chăm sóc cho vật nuôi.
Nghệ 4.0 ấy, cũng như là công nghệ cao bây giờ ấy, là lợi ích nhiều, nhiều nhất là cái chi phí để mình làm một cái hệ thống bảo hành, cái đó là cái thiết thực nhất, là toàn bộ cái hệ thống bảo hành. Như ngày xưa chúng ta phải có một đội ngũ nhân viên nhiều để sử dụng viết rồi là nhận thông tin để bảo hành cho khách, và khách hàng cũng mất thời gian, mất tốn kém để đi các cửa hàng để đăng ký cái sản phẩm mua để bảo hành.
Trên thực tế tại Việt Nam, cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư cũng chứng kiến sự du nhập của các công nghệ tiên tiến, giúp tạo ra những sản phẩm và dịch vụ mới, tăng hiệu suất sản xuất và thúc đẩy sản phẩm và dịch vụ mới, tăng hiệu suất sản xuất và thúc đẩy sáng tạo.
Điều này đã tạo ra cơ hội cho chính các doanh nghiệp sản xuất trong nước phải nỗ lực tăng cường đầu tư cho khoa học công nghệ nhằm tạo ra những sản phẩm có chất lượng tốt, thu hút sự quan tâm của người tiêu dùng.
không có chiến lược riêng trước cuộc cách mạng này
Tham gia vào cuộc cách mạng số, doanh nghiệp cũng phải đối diện với vấn đề về nguồn nhân lực khi lao động có hàm lượng công nghệ cao đang thiếu hụt trầm trọng. Có rất là nhiều những cái.

Thì đang gặp rất là nhiều sự thách thức trong việc là cung ứng đủ những nguồn nhân lực vừa cả về chất lượng lẫn số lượng để đáp ứng được cái sự phát triển của cái ngành công nghệ của chúng ta.
Một điều đáng lo ngại nữa là cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư cũng đang đặt ra cho những hiểm họa khôn lường về an ninh mạng, an ninh thông tin, đặc biệt trong bối cảnh mà các cuộc tấn công mạng đang ngày càng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, các doanh nghiệp vừa và nhỏ thường không có đủ nguồn lực để tập trung cho công tác an toàn bảo mật mà chỉ tập trung nguồn lực để phát triển kinh doanh.